Đề án xây dựng thành phố du lịch không khói thuốc đã được Bộ Y tế và Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá triển khai từ năm 2009 tại Hội An và mở rộng thêm một số tỉnh, thành phố khác.
Đến nay, đề án này đã thu được nhiều hiệu quả và nhận được sự hưởng ứng tích cực từ người dân.
Theo đó, nhiều tỉnh thành phố đã hưởng ứng xây dựng môi trường không khói thuốc và thành phố du lịch hướng tới không khói thuốc như Hải Phòng, Hạ Long, Nha Trang, Hội An, Huế, Thái Nguyên.
Tại các thành phố này, quy định cấm hút thuốc lá được triển khai trong các nhà hàng, khách sạn, các điểm di tích lịch sử, văn hóa, các cơ quan công sở, trường học, bệnh viện và nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân.
Việc xây dựng môi trường du lịch không khói thuốc không những giúp tạo dựng hình ảnh du lịch xanh sạch đẹp mà còn giúp bảo vệ sức khỏe với những gánh nặng về bệnh tật do sử dụng thuốc lá gây ra.
Công tác phòng chống tác hại của thuốc lá đang trở thành vấn đề y tế cộng đồng được ưu tiên hàng đầu tại Việt Nam cũng như trên thế giới.
Nhiều thành phố khác cũng đang tích cực hưởng ứng phong trào không khói thuốc.
Có thể sẽ không dễ dàng, nhưng nếu người dân tự xây dựng cho mình ý thức, thói quen không sử dụng thuốc lá, nhất là ở những nơi công cộng, thì cũng sẽ góp phần bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.